Nhằm ra quân đánh bắt biển xa bờ hiệu quả, đáp ứng đời sống tinh thần của ngư dân.
Và phát huy văn hóa cổ truyền của dân tộc tại xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc ngày 13 tháng 3.
Ngành thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ đua ghe truyền thống cầu cho mưa thuận gió hòa.
Mùa màng bội thu và ra quân đánh bắt hải sản đầu năm 2000.
Sau nghi thức lễ gia quân của đội tàu đánh bắt xa bờ, các ngư dân trong làng tham gia lễ đua ghe truyền thống.
Mỗi đội đua gồm 9 vận động viên vượt qua 3 vòng 6 cháo với tổng chiều dài đường đua gần 5 km.
Lễ hội đua thuyền gắn bó với người dân thôn Đông Hải từ nhiều đời nay.
Và được tổ chức định kỳ hàng năm vào ngày lễ gia quân đánh bắt biển xa bờ.
Việc duy trì lễ hội không những đáp ứng nhu cầu đời sống tinh thần của ngư dân.
Mà còn làm phong phú thêm các loại hình văn hóa cổ truyền của dân tộc nhằm cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.